Tại các khu du lịch ở Ninh Thuận thì để có được nhiều tấm ảnh độc và lạ trước những cảnh đẹp do thiên nhiên ban tặng.
Nhiều du khách khi đến với Ninh Thuận đã bất chấp những cảnh báo nguy hiểm của các cơ quan chức năng tại địa phương.
Vô tư leo trèo, bám vào những vách núi cao để chụp ảnh và quên rằng chỉ cần sơ sót là có thể khó tránh khỏi nguy hại đến tính mạng.
Đây là những hình ảnh tại điểm du lịch Hang Rái thuộc huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Chưa đến 30 phút nhưng đã có hàng trăm người vô tư leo trèo trên các vách núi dựng đứng cao hơn 10 mét để chụp ảnh hay tìm cảm giác mạnh.
Nhiều người tỏ vẻ rất thích thú, vui đùa mà quên đi nguy cơ tai nạn đang chờ đợi.
Có người vui đùa trong khi sóng biển đang vỗ mạnh vào vách núi, rất nguy hiểm đến tính mạng.
Để bảo đảm an toàn cho du khách, các cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận đã thiết kế hàng rào dây và gắn biển cảnh báo nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn phớt lờ vượt qua vùng an toàn để đi đến sát mép biển để có những bức ảnh gọi là ảnh độc.